Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin kết quả điều tra ban đầu về vụ việc bé trai 3 tuổi.
Có dấu hiệu bị bạo hành và rụ rỗ, xúi dục sử dụng trái phép chất ma túy gây phẫn nộ dư luận trong những ngày vừa qua.
Theo đó, sau khi các đoạn clip ghi lại cảnh bé trai có dấu hiệu bị bạo hành và dụ dỗ, xúi giục sử dụng ma túy được đăng trên mạng xã hội.
Đối tượng Lê Văn Bậm và người mẹ cháu bé đã xóa tài khoản Facebook, đưa cháu bé bỏ trốn qua nhiều địa bàn khác nhau.
Sau gần 2 ngày khẩn trương truy xét, đến 15 h 30 phút ngày 26 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện và bắt giữ Bậm.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Hậu, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi.
Khám xét chỗ ở của Bậm, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 0,21 gam ma túy methamphetamine và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, Lê Văn Bậm và mẹ bé trai dương tính với chất ma túy.
Riêng bé trai âm tính với chất ma túy và được lực lượng công an đưa đi kiểm tra sức khỏe tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Hiện em bé có sức khỏe ổn định và chưa có dấu hiệu bất thường.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với 17 bị cáo về tội tổ chức đánh bạc và tội đánh bạc.
Sau thời gian nghị án, chiều qua ngày 27 tháng 3, hội đồng xét xử tuyên án đối với các bị cáo.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 11 năm 2020.
Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1990, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội, được một người tên là Lê Ngọc Tuấn, hiện chưa rõ nhân thân.
Cấp mã đăng nhập vào trang web của sàn Vista trên mạng internet.
Khi làm quản lý hệ thống, Tuấn Anh phát hiện mạng lưới tổ chức cho những người khác tham gia.
Trong đó có Nguyễn Quang Huy, sinh năm 1988, cùng ở Hà Nội, làm F1, cấp dưới của mình.
Tiếp đó, Huy lôi kéo nhiều đối tượng khác làm F2 đến F6.
Trong đó có nhiều bị cáo ở Hải Dương cùng tham gia đánh bạc theo hình thức đa cấp trên sàn Visa.
Để hưởng lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Bị cáo Nguyễn Quang Huy 7 năm 6 tháng tù về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tám bị cáo khác bị tuyên phạt từ 3 năm đến 7 năm 6 tháng tù với các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bảy bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 27 tháng đến 30 tháng tù về tội đánh bạc, cho hưởng án treo.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Liên quan tới 22 đối tượng xảy ra tại khách sạn Dista, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhóm 22 đối tượng này đều là chủ doanh nghiệp, người có điều kiện về kinh tế.
Trước đó vào rạng sáng ngày 21 tháng 3, tiến hành kiểm tra khách sạn Distra tại thành phố Vĩnh Yên.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Anh Linh.
Là giám đốc của công ty Trần Lê Gia cùng với 21 đối tượng tổ chức đánh bạc đánh bạc dưới hình thức đánh bài poker.
Lực lượng chức năng đã thu giữ vật chứng gồm 4,6 triệu điểm phỉnh, giá trị tương đương với hơn 4,6 tỷ đồng.
Cùng với nhiều tài liệu có liên quan.
Theo Bộ Công an, đây là nhóm đối tượng hoạt động có quy mô lớn.
Nhiều đối tượng tham gia sát phạt là chủ doanh nghiệp, người có điều kiện kinh tế đến từ nhiều địa phương.
Trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang có một số tồn tại vi phạm về điều kiện kinh doanh.
Đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh.
Của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn của tỉnh.
Kết quả bước đầu cho thấy, quá trình hoạt động, 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang.
Có một số tồn tại vi phạm về điều kiện kinh doanh đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố.
Không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Chưa vào đầy đủ thông tin khách hàng trong sổ quản lý.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Trường Hận, 37 tuổi.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 22 tháng 11 năm 2021, Hận mua 2 kg ma túy đá của Ni.
Không rõ nhân thân lai lịch với giá 380 triệu đồng.
Trong quá trình mua bán ma túy, Hận bị lực lượng công an thành phố bắt quả tang.
Tại tòa, Hận khai quanh co chối tội, nhiều nội dung mâu thuẫn nhau.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Trường Hận tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa.
Tại khu phố 4 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối với Lê Minh Long.
Trú tại huyện Định Quán để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Đồng thời bắt khẩn cấp Ca Song Hơ Nhen là vợ của Long, chú tại tỉnh Gia Lai.
Để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 23 tháng 3, sau khi nhận tin báo, chị Võ Thị Mỹ Hương.
Là chủ tiệm spa trên bị sát hại cướp tài sản.
Sau một ngày xảy ra vụ án, lực lượng phá án đã khoanh vùng được Lê Minh Long.
Là đối tượng trực tiếp gây án và đang lẩn trốn tại nhà vợ ở xã Ia Cà.
Huyện Lapa, tỉnh Gia Lai, nên phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Long khai nhận vào sáng ngày 23 tháng 3 đã mua sẵn dao.
Giấu trong người rồi đi về thành phố Biên Hòa tìm nhà dân sơ hở cướp tài sản.
Khi qua tiệm spa trên, phát hiện chị Hương có nhiều vàng đeo trên người.
Và điện thoại di động nên đã nảy sinh ý định cướp.
Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, Trần Phước Hậu sinh năm 1994.
Chú tại xã Hội An Đông, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 3, sau khi sử dụng ma túy, Hậu đã điều khiển xe mô tô.
Chạy trên đường tỉnh lộ 944 thuộc huyện Chợ Mới.
Lúc này xe ô tô do tài xế Huỳnh Tấn Ngọc điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Hậu cho rằng xe ô tô này đã không nhường đường nên tăng tốc cho xe vượt lên.
Chạy trước khoảng 3 km rồi dừng lại bên đường.
Sau đó Hậu nhặt hai cục gạch ống rồi chặn đón xe ô tô này.
Khi ô tô trên dừng lại, Hậu ném một cục gạch vào đầu xe làm móp nắp cabo.
Rồi cầm gạch đập vào cửa kính ô tô.
Khi anh Ngọc mở cửa bước xuống xe thì Hậu cầm gạch ném anh Ngọc nhưng rất may không trúng.
Tài xế đã truy hô và cùng với người dân khống chế Hậu giao cho cơ quan công an xử lý.
Vào chiều ngày hôm nay, trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận thôn 2.
Xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa ô tô khách và một xe mô tô.
Hậu quả là ô tô lao xuống ruộng làm một người tử vong.
Ô tô khách do tài xế Nguyễn Anh Chiến sinh năm 1984, quê ở Quảng Bình điều khiển.
Theo hướng Bắc Nam.
Khi tới điểm trên, do né tránh gấp một người đàn ông điều khiển xe máy băng qua đường.
Đã khiến xe khách bị lật xuống ruộng.
Lúc này trên xe khách có hơn 40 hành khách.
Vụ tai nạn đã làm tài xế xe ô tô khách chết tại chỗ.
Còn người đàn ông đi xe máy bị thương nhẹ.
Rất may các hành khách trên xe khách đều được an toàn.
Có một số người bị thương nhẹ đưa đi sơ cứu.
Vụ tai nạn đang được các lực lượng công an điều tra và xử lý.
Thưa quý vị, mới đây, việc cấp.
Quản lý biển số xe máy, ô tô sẽ được tiến hành.
Theo mã số định danh của chủ xe hay còn gọi là biển số định danh.
Đây là một trong những điểm mới trong dự thảo thông tư quy định về cấp, thu hồi đăng ký.
Biển số xe cơ giới đang được Bộ Công an xin lấy ý kiến.
Và đang nhận được sự quan tâm của dư luận xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng việc đổi mới phương thức quản lý mới này là cần thiết.
Và có thể tạo ra những bước chuyển mới khi ứng dụng công nghệ số và quản lý xã hội.
Dự thảo Bộ Công an đề xuất chủ xe là người Việt Nam.
Thì biển số được quản lý theo mã định danh cá nhân.
Theo đó, hồ sơ đăng ký cấp biển số xe không có sự thay đổi.
Điểm khác ở đây là cách thức Bộ Công an quản lý cơ sở dữ liệu của phương tiện.
Theo nhiều ý kiến chuyên gia, điểm mới của thông tư này thể hiện sự tiến bộ.
Trước đây chúng ta đăng ký ô tô và mô tô theo hộ khẩu.
Tức là tên người rồi địa chỉ và một số cái thông tin đi theo.
Thế nhưng bây giờ thì chúng ta tiến hành bỏ.

Là cái mà cái thông tin duy nhất bất biến với một con người là mã định danh cá nhân.
Hoặc là mã định danh của cơ quan.
Đấy thì tùy theo cái phương tiện đó là thuộc cá nhân ở trong nước hay nước ngoài.
Hay là thuộc cơ quan thì người ta có thể tiến hành đăng ký.
Theo mã định danh của cá nhân của người Việt Nam hoặc là mã định danh của người nước ngoài.
Đây là một cái bước mà sau khi mà ứng dụng được công nghệ vào.
Cái công tác quản lý giao thông nó sẽ tiến bộ nhiều.
Không những là kiểm tra, kiểm soát, giám sát được hoạt động của phương tiện.
Mà còn đặc biệt là kiểm soát được cái hoạt động của người lái.
Từ cái khâu mà sở hữu sang đến sang tên đổi chủ.
Rồi kể cả những cái hành vi vi phạm giao thông trong quá trình.
Thì sẽ được phát hiện và để xử lý.
Theo quy định.
Mã định danh cá nhân chính là số thẻ căn cước công dân.
Thống kê từ Bộ Công an, đến nay đã cấp được gần 80 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thông tin từ căn cước công dân được cập nhật đồng nhất.
Trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong khi đó, hiện cả nước có gần 7 triệu phương tiện ô tô và xe máy đang được phép lưu hành.
Như vậy, nếu việc cấp biển số phương tiện theo mã số định danh cá nhân.
Sẽ có sự thống nhất về công tác quản lý và mang tới nhiều lợi ích cụ thể.
trước đây chúng ta để mà xem
Mà xác định vấn đề là chủ sở hữu rồi sang tên đổi chủ.
Thì rất là phiền hà và chúng ta không phạt nguội được.
Và mai khi mà chúng ta đã xác định một cái biển số đăng ký xe.
Mà theo cái mã số định danh nào thì nó là duy nhất.
Và khi mà một cái ô tô mà có biển số xe nào đó thuộc cái mã số định danh nào.
Thì người đó phải chịu trách nhiệm về cái ô tô đấy.
Thì tôi nghĩ rằng cái này là rất là tiến bộ và chúng ta không phải đi truy lùng.
Nếu cái việc mà đăng ký.
Biển số xe được cấp và quản lý theo mã định danh.
Thì khi mà chuyển quyền sở hữu xe.
Thì người dân sẽ được giữ lại biển số đó.
Có thể là biển số yêu thích.
Gắn theo ngày sinh, ngày kỷ niệm.
Để đăng ký cho xe khác thuộc quyền sở hữu của mình.
Và không phải đổi biển số khi chuyển đi tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương khác.
Và cái việc cấp biển số định danh, quản lý theo mã định danh.
Giúp chủ xe, giúp cơ quan nhà nước.
Trong công tác quản lý sẽ được nhanh chóng.
Trước thông tin tới đây.
Việc cấp biển số và quản lý sẽ được tiến hành.
Theo mã số định danh của chủ xe.
Thì nhiều ý kiến bày tỏ sự băn khoăn.
Về việc thông tin cá nhân bị lộ lọt.
Bộ Công an khẳng định.
Thông tin công dân vẫn đảm bảo hoàn toàn việc bảo mật.
Và biển số xe không phải in theo mã định danh.
Mà vẫn in theo biển số như hiện hành.
Và một người vẫn có thể đăng ký một hoặc nhiều xe.
Nhận lời mời trong thư cảm ơn của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
ICRC dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Vì sự hợp tác và hỗ trợ trong thời gian qua.
Trong hai ngày 22 và ngày 23 tháng 3.
Đoàn đại biểu lãnh đạo Hội Phụ nữ Bộ Công an Việt Nam.
Do Thiếu tướng Ngô Hoài Thu.
Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Trưởng Ban Phụ nữ Công an Nhân dân làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo cấp cao.
Của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Viện Nghiên cứu và Đào tạo Liên Hợp Quốc UNITA.
Tại các buổi làm việc.
Đoàn đã được tìm hiểu về các chương trình đào tạo, tập huấn.
Cho sĩ quan tham gia lực lượng.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là sĩ quan nữ.
Nghe chia sẻ kinh nghiệm về vấn đề hợp tác.
Về an ninh và cảnh sát của ICRC.
Giới thiệu chính sách về bình đẳng giới.
Vai trò của nữ giới trong ICRC.
Tiếp cận về giới với luật nhân đạo quốc tế.
Vai trò của phụ nữ công an.
Trên các lĩnh vực công tác.
Nhất là lĩnh vực bình đẳng giới.
Xã hội từ thiện, nhân đạo.
Đại diện của UNITA, ICRC.
Và Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Thống nhất thời gian tới.
Sẽ đề xuất lãnh đạo các bên.
Tăng cường hợp tác trong các hoạt động tập huấn.
Nâng cao năng lực cho đội ngũ lãnh đạo nữ.
Tập huấn tiền triển khai lực lượng.
Gìn giữ hòa bình của phụ nữ công an Việt Nam.
Tại Liên Hợp Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Thụy Sĩ.
Đoàn đã tới thăm phái đoàn thường trực Việt Nam.
Bên cạnh Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Với mong muốn phụ nữ Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ.
Của Liên Hợp Quốc trong thực thi.
Chức trách nhiệm vụ được giao.
Đóng góp tích cực vào giải quyết các vấn đề quốc tế.
Và khu vực.